Thông tin. Ngay khi clip được chia sẻ lên mạng xã hội, cư dân mạng đã bày tỏ sự cảm kích trước hành động dũng cảm kịp thời cứu người và không ngần ngại khi gọi đó là anh hùng.
Nghĩa cử thật cao đẹp, rất đáng được biểu dương, đề nghị các cơ quan hữu quan và truyền thông kịp thời lan tỏa những tấm gương sáng như vậy.
Người hùng cứu người, một hành động đáng kính, một nghĩa cử cao đẹp đáng trân trọng. Cảm ơn anh thật nhiều.
Trời rét buốt đọc được bài báo ấm lòng, cảm ơn người anh hùng giữa đời thường.
Cư dân mạng cũng đã nhanh chóng tìm ra người đàn ông với hành động dũng cảm là anh Hoàng Ngọc Lương, trú tại thôn Đức Cường, xã Nam Cường, huyện Tiền Hải, tỉnh Thái Bình.
Anh Lương chia sẻ, hôm đó là ngày con trai anh được xuất ngũ sau khi hoàn thành nghĩa vụ quân sự.
Khi đang trên đường đón con trai từ huyện Đội về thì thấy xe ô tô đang chìm dưới sông.
Thời điểm đó, nước rất lạnh.
Nhưng nếu còn người trong xe cũng sẽ quay lại cứu tiếp.
Thực sự rất vui vì đã cứu sống được một người.
Những chia sẻ chân thành của anh Lương một lần nữa lại khiến cư dân mạng xúc động, thêm cảm phục.
Cư dân mạng cho rằng cuộc sống xung quanh ta vẫn luôn có những phép màu như thế, với những con người tử tế và những việc làm dũng cảm.
Những hành động xuất phát từ trái tim đã chạm đến trái tim của rất nhiều người.
Điều đó thật sự đáng trân trọng và khiến cho cuộc sống.
Trở nên đẹp đẽ, ý nghĩa hơn.
Đề nghị khen thưởng hai bố con anh Hoàng Ngọc Lương để nêu gương tốt cho mọi người noi theo.
Cứu người mà không cần báo đáp, không cần trả ơn, đó đích thực là anh hùng.
Thật khâm phục hành động xả thân cứu người của anh.
Không có anh, không lường được hậu quả sẽ xảy ra với nữ tài xế.
Chúc bố con anh và gia đình năm mới an lành, hạnh phúc.
Cư dân mạng cũng bày tỏ niềm vui khi qua thông tin của báo chí.
Được biết, chính quyền địa phương.
Cũng đã nắm bắt sự việc và đề xuất Ủy ban nhân dân huyện Tiền Hải biểu dương khen thưởng cá nhân anh Hoàng Ngọc Lương.
Cư dân mạng cho rằng đây là việc làm cần thiết, thể hiện sự ghi nhận, đồng thời cổ vũ động viên.
Nhân lên những việc làm ý nghĩa vì cộng đồng, để những giá trị nhân văn tốt đẹp được lan tỏa và còn mãi.
Thấy người bị nạn thì cứu chứ tôi không nghĩ gì nhiều.
Gần Tết, con trai đi bộ đội trở về lại giúp được người khác, với tôi thế là hạnh phúc.
Vui nhân đôi rồi, nghe chia sẻ của chú ấy thật tuyệt vời.
Chúc chú và gia đình nhiều sức khỏe, hạnh phúc và gặp nhiều may mắn.
Cần phải khen thưởng để làm gương cho nhiều người.
Thật nhanh trí và quả cảm thì mới cứu người trong tình huống nguy cấp như thế được.
Cần tuyên dương kịp thời.
Chúc gia đình anh sức khỏe và hạnh phúc.
Báo chí, mạng xã hội nên đưa thêm nhiều tin, bài viết gương người tốt việc tốt như thế này.
Để lan tỏa thêm tình người trong xã hội.
Xung quanh ta sẽ luôn có những điều kỳ diệu.
Và những việc tử tế xuất phát từ trái tim nhân văn, nhân ái vì cộng đồng.
Hãy chia sẻ với chúng tôi những câu chuyện đẹp và ấm áp như thế trên fanpage Truyền hình Công an Nhân dân.